Vietnam Airlines vừa đón nhận máy bay Boeing 78710 Dreamliner mang số hiệu VNA879 tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Đây là chiếc đầu tiên trong tổng số 8 chiếc Boeing 787-10 được bàn giao dần cho Vietnam Airlines từ nay đến cuối năm 2020.
Sự kiện đánh dấu bước tiến mới của Vietnam Airlines trong chiến lược phát triển đội máy bay thân rộng hiện đại.
boeing bảy trăm tám mươi bảy mười có kích thước lớn nhất trong gia đình máy bay boeing bảy trăm tám mươi bảy
Đây là loại máy bay hiện đại nhất và có kích thước lớn nhất được khai thác tại Việt Nam hiện nay.
Boeing 787-10 tiếp tục kế thừa nhiều ưu điểm vượt trội của Boeing 7879 như không gian rộng rãi, ghế ngồi thoải mái.
Hệ thống giải trí hiện đại, ánh sáng đèn led, độ ẩm không khí và áp suất đem lại cảm giác dễ chịu cho hành khách.
Chiếc máy bay thế hệ mới còn đặc biệt thân thiện với môi trường nhờ tích hợp công nghệ tiên tiến.
Giúp giảm 25% nhiên liệu tính trên mỗi ghế.
Và khí thải so với các dòng máy bay thế hệ trước.
Vietnam Airlines hiện là một trong năm hãng hàng không tại châu Á khai thác đồng thời.
Cả hai dòng máy bay hiện đại nhất Boeing 7879 và Boeing 787.
Dự kiến chiếc Boeing 787-10 đầu tiên sẽ được phục vụ trên đường bay nội địa Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Vietnam Airlines sẽ là hãng hàng không đầu tiên trên thế giới.
Khai thác Boeing 787-10 trên đường bay Việt Nam Hàn Quốc ngay từ tháng 9 năm 2000.